Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế vừa có công văn gửi các bệnh viện, sở y tế các tỉnh, thành phố.
Đề nghị công bố danh sách và địa chỉ các cơ sở có khả năng thu dung điều trị bệnh viêm phổi do virus corona gây ra.
Theo đó, các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế, Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, y tế các bộ ngành.
Cần khẩn trương công bố danh sách các cơ sở y tế có khả năng điều trị ncov trên website của cơ sở khám chữa bệnh.
Website của Sở Y tế, website hành chính công của tỉnh, đồng thời gửi danh sách để công bố trên website của Bộ Y tế.
Các bệnh viện cần thành lập ban chỉ đạo, đội phản ứng nhanh và công bố số điện thoại đường dây nóng để chỉ đạo kịp thời.